các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông, cách bờ biển tỉnh Quảng Ninh khoảng 180 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ khoảng 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đến 1 giờ ngày 24 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 107,3 độ Kinh Đông trên khu vực ven bờ tỉnh Quảng Ninh.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 7, cấp 8, tức là khoảng từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô và Vân Đồn, có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ chiều tối nay ngày 23 tháng 6, khu vực tỉnh Quảng Ninh có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Các tỉnh thành phố Hải Phòng, Bắc Giang, Lạng Sơn có gió giật cấp 7, cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Thưa quý vị, là một trong những địa phương được dự báo sẽ chịu ảnh hưởng mạnh từ cơn bão số 1.
Hiện Quảng Ninh đang chủ động triển khai nhiều biện pháp ứng phó với bão.
Các địa phương trong tỉnh Quảng Ninh hiện đang tích cực xây dựng các phương án phòng chống, giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do cơn bão gây ra.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ninh vừa có công điện khẩn gửi Ủy ban nhân dân các địa phương, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Bộ đội Biên phòng, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam về việc chủ động các biện pháp đối phó với cơn bão số 1.
Theo đó, các địa phương, đặc biệt là các huyện ven biển như Cô Tô, Móng Cái, Hải Hà, Đầm Hà, Tiên Yên, Vân Đồn phải thông báo rộng rãi và yêu cầu tàu thuyền còn đang ở trên vùng biển phía Đông Vịnh Bắc Bộ khẩn trương di chuyển về những nơi tránh trú an toàn gần nhất.

quảng ninh cũng yêu cầu các địa phương giả soát và khẩn trương triển khai ngay các phương án để phòng lũ quét và sạt lỡ đất